Trong khuôn khổ các hoạt động lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Hôm qua ngày 9 tháng 3 tại tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra nhiều hoạt động hội chợ chuyên ngành cà phê.
Triển lãm lịch sử cà phê thế giới, triển lãm ảnh 44 năm chiến thắng Buôn Ma Thuột.
Hội trợ triển lãm chuyên ngành cà phê quy tụ 800 gian hàng của 230 doanh nghiệp kinh doanh về cà phê.
Hỗ trợ ngành cà phê, trong đó có 65 gian hàng của 18 doanh nghiệp của nước ngoài.
Hội trợ nhằm quảng bá và xúc tiến thương mại, đầu tư cho sản phẩm cà phê độc đáo, đặc sản.
Đặc biệt thơm ngon của Đắk Lắk, Tây Nguyên nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đây còn là dịp để các doanh nghiệp, nhà khoa học, nông dân gặp gỡ, trao đổi xúc tiến thương mại.
Đầu tư, chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Cũng trong sáng ngày 9 tháng 3, triển lãm lịch sử cà phê thế giới đã chính thức được khai mạc.
Tại Bảo tàng Thế giới Cà phê, diễn ra từ ngày 9 đến ngày 16 tháng 3 năm 2019.
Cũng trong khuôn khổ lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Tỉnh Đắk Lắk tổ chức khai mạc triển lãm ảnh 44 năm chiến thắng Buôn Ma Thuột.
Những chặng đường lịch sử tại Bảo tàng tỉnh Đắk Lắc.
Với 200 hình ảnh tư liệu, ảnh nghệ thuật mang đến những câu chuyện.
Hồi ức của những người đã trực tiếp cầm súng tham gia các trận đánh, giải phóng Buôn Ma Thuột.
Bức tranh tự nhiên, kinh tế xã hội của Đắk Lắk qua 44 năm.
Các sản phẩm nông lâm công nghiệp thế mạnh và tiềm năng của tỉnh.